Nhân dịp khai mạc Đại hội đồng lần thứ 40, Hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á IPA 40.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng tới ngài Chuân Lịch Pay.
Chủ tịch Quốc hội Thái Lan, Chủ tịch ipa 40.
Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn nội dung thư chúc mừng.
Kính gửi ngài Chuan Leekpai, Chủ tịch Quốc hội Thái Lan, Chủ tịch IPA 40.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, tôi gửi lời chào nồng nhiệt nhất tới ngài Chủ tịch ipa 40.
Các vị trưởng đoàn các nước thành viên, quý vị đại biểu tham dự Đại hội đồng IPA lần thứ 40.
Được tổ chức tại đất nước Thái Lan tươi đẹp.
Trải qua 40 năm, 40 kỳ đại hội đồng, IPA đã thể hiện được vai trò quan trọng với nhiều đóng góp tích cực.
Trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết và thống nhất.
Nỗ lực mở rộng và làm sâu sắc thêm mối quan hệ với các đối tác đối thoại.
Tôi đánh giá cao chủ đề của Đại hội đồng ipa 40 lần này.
Đó là thúc đẩy quan hệ đối tác nghị viện vì cộng đồng bền vững.
Phù hợp với chủ đề chung của ASEAN năm nay là thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững.
Thể hiện thông điệp xuyên suốt của ipa là trở thành đối tác quan trọng.
Song hành cùng ASEAN trong tiến trình phát triển và xây dựng cộng đồng vững mạnh, gắn kết và năng động.
Trong chặng đường 52 năm qua, ASEAN đã đạt được những thành quả to lớn nhưng cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Trong đó có việc thực hiện hiệu quả các kế hoạch đề ra.
Duy trì vai trò trung tâm của ASEAN, tăng cường đoàn kết và thống nhất nội khối nhằm giải quyết các vấn đề khu vực và toàn cầu.
Đặc biệt là những vấn đề liên quan tới hòa bình và an ninh của khu vực.
Trong tiến trình xây dựng cộng đồng và hiện thực hóa tầm nhìn ASEAN năm 2025.
Ipa và ASEAN cần tiếp tục tăng cường hợp tác thực chất, hiệu quả, kết nối, hỗ trợ lẫn nhau.
Dành các nguồn lực cần thiết để hoàn thành các mục tiêu ở các quốc gia và khu vực.
Giúp mang lại lợi ích thiết thực cho người dân trong cộng đồng.
Là một thành viên tích cực và có trách nhiệm trong IPA, Quốc hội Việt Nam đã, đang và sẽ tham gia tích cực vào các hoạt động của IPA.
Vào tiến trình hội nhập quốc tế và khu vực vì hòa bình, thịnh vượng và sự phát triển bền vững của cộng đồng ASEAN.
Tôi tin tưởng rằng dưới sự chủ trì của ngài Chủ tịch, sự hợp tác chặt chẽ của các quý vị đại biểu.
Và sự chuẩn bị chú đáo của Quốc hội Thái Lan, Đại hội đồng ipa 40 sẽ thành công tốt đẹp.